Cơ quan công an phát hiện Tuân đang điều khiển xe ô tô có đặc điểm giống với chiếc xe như thông tin công an Lào cung cấp, chạy về hướng thành phố Điện Biên Phủ.
Tổ công tác phối hợp tổ chức chốt chặn truy đuổi đến khu vực bản Tọ, xã Ảng Tở, huyện Mường Ảng thì đối tượng bỏ xe ô tô lại và tẩu thoát vào rừng.
Đến ngày 2 tháng 1 thì tổ công tác bắt giữ được đối tượng.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa khám phá nhanh một vụ cướp tiền tại trạm thu phí 51 đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây, hết sức manh động và liều lĩnh.
Đối tượng đã đột nhập vào cabin của trạm thu phí, cướp bọc tiền rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Ngay khi nhận được thông tin, chỉ trong vòng gần 2 giờ đồng hồ, công an huyện Long Thành đã bắt giữ được đối tượng cùng tang vật.
Đối tượng bị bắt giữ là Đặng Đình Thiên, sinh năm 1987.
Ngụ ấp Hải Lâm, xã Phước Hưng, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thiên là nghi can đã thực hiện vụ cướp tại trạm thu phí 51 đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây vào rạng sáng ngày 3 tháng 1.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định vào lúc 4 giờ 45 phút cùng ngày.
Trong lúc nhân viên Dương Thị Hồng Phượng đang ngồi làm việc trong cabin số 6, trạm thu phí 51, đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành Dầu Giây, thuộc ấp 2, xã Long An, huyện Long Thành.
Thì đối tượng Thiên đeo khẩu trang che kín mặt vào giả vờ hỏi chuyện, sau đó nhanh chóng cướp lấy số tiền trong ngăn kéo và tẩu thoát ra bên ngoài.
Lúc này chị Phượng truy hô cướp thì anh Huỳnh Quốc Thái đang làm nhiệm vụ bảo vệ phân làn ở gần đó đuổi theo nhưng không kịp.
Thiên đã ôm bọc tiền tẩu thoát. Số tiền bị cướp được xác định là hơn 40 triệu đồng.
Sau khi mà công an Long Thành nhận được tin báo của công an xã Long An.
Thì đã nhanh chóng báo cáo với ban lãnh đạo và ban lãnh đạo chỉ đạo là phối hợp với các lực lượng đội nghiệp vụ công an huyện.
Tăng cường lực lượng 113, công an thị trấn, công an Hiệp Phước và công an xã Long An.
Tiến hành là các mũi truy xét đối tượng theo cái hướng chạy về là thị trấn Long Thành.
Đến 6 7 giờ 30 thì lực lượng đội nghiệp vụ cùng với công an thị trấn.
Đã truy đuổi và bắt được đối tượng, cùng thu giữ được toàn bộ tang vật mà đối tượng đã cướp được.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Thiên khai nhận do nợ tín dụng đen bên ngoài với số tiền lớn, không có khả năng chi trả.
Nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản tại trạm thu phí.
Sau đó, Thiên đón xe khách từ thành phố Vũng Tàu đến trạm thu phí Nam.
Thiên quan sát quanh trạm thu phí có ít người qua lại, nhân viên chuẩn bị giao ca.
Nên đối tượng đã nhanh chóng tiếp cận, cướp giật lấy cọc tiền đang để trong tủ rồi chạy ra ngoài tẩu thoát.
Cái đường ngược chiều cái hướng ra là em đâm thẳng vô, đi thẳng vô cái hướng quầy của quầy thu phí và mở cửa ra. Mở ra là gặp bé nhân viên nhìn em mà em mới nói toàn đâu, toàn đâu. Lúc đó em mới lấy tay trái em đẩy ra và em lấy tay phải em cúp cái cọc tiền mà em chạy ra ngoài thì bị anh nhân viên cao tốc nó cũng truy đuổi em.
Không thoát được, em chạy qua bên lên cái lên vào của cao tốc, băng qua đó em nhảy qua bên nhà dân.
Chỉ sau gần 2 giờ đồng hồ gây án, công an huyện Long Thành đã nhanh chóng điều tra.
Truy xét, bắt giữ được đối tượng cùng với tang vật liên quan.
Đây là chiến công xuất sắc của công an huyện Long Thành.
Trong 15 ngày đầu quân thực hiện cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm.
Góp phần mang lại niềm tin cho nhân dân.
Một vụ vận chuyển số lượng lớn thuốc lá điếu ngoại nhập lậu với hơn 11 bao.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với công an huyện Hàm Thuận Bắc phát hiện và bắt giữ.
Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã tiến hành khám xét nơi ở của ông Tiêu Đình Toàn.
Và vợ là bà Trà Thị Thanh Trúc, chú tại xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Tại đây, phát hiện trong nhà có cất giấu hơn 4.600 bao thuốc lá ngoại nhập lậu gồm các loại hero.
Jet Scott. Trong quá trình khám xét nơi ở của ông Toàn, lực lượng chức năng phát hiện một chiếc xe ô tô.
Để trên bãi đất trống cạnh nhà có dấu hiệu khả nghi. Qua xác minh, chiếc xe trên do ông Nguyễn Mạnh Thế.
Ở Đồng Nai làm chủ và cho thuê. Sau khi mời chủ xe đến làm việc và tiến hành khám xét, lực lượng công an.
Phát hiện thêm trên xe có cất giấu 6.600 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Thân.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Huế Trì, xã An Phụ, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội.
Cố ý gây thương tích. Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Vũ Duy Trưởng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Hội Yên, xã Chi Lăng Nam, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đuôi mắt trái. Và đối tượng Phạm Văn Hoành, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Nhan Bầu, xã Thanh Hồng, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.